Thuế thu nhập cá nhân là loại thuế được thu trực tiếp áp dụng đối với người có thu nhập cao.
Bên cạnh đó, rất nhiều các khoản thu nhập được miễn thuế.
Mời quý vị cùng theo dõi chi tiết về 16 trường hợp sẽ được miễn thuế thu nhập cá nhân.
Căn cứ theo thông tư số 111/2013 tt-BTC và thông tư số 92/2015 tt-BTC.
Về việc sửa đổi, bổ sung và hướng dẫn thi hành luật thuế thu nhập cá nhân.
Quy định 16 trường hợp được miễn thuế thu nhập cá nhân như sau.
Thu nhập từ chuyển nhượng bất động sản, nhận thừa kế, quà tặng là bất động sản.
Thu nhập từ chuyển nhượng nhà ở.
Thu nhập từ giá trị quyền sử dụng đất.
Thu nhập từ chuyển đổi đất nông nghiệp để hợp lý hóa sản xuất nông nghiệp.
Nhưng không làm thay đổi mục đích sử dụng đất.
Thu nhập của hộ gia đình, cá nhân trực tiếp tham gia vào hoạt động sản xuất nông nghiệp.
Lâm nghiệp, làm muối, nuôi trồng, đánh bắt thủy sản.
Thu nhập từ lãi tiền gửi tại tổ chức tín dụng.
Thu nhập từ kiều hối.
Thu nhập từ phần tiền lương, tiền công làm việc ban đêm, làm thêm giờ.
Tiền lương hưu do quỹ bảo hiểm xã hội trả theo quy định của luật bảo hiểm xã hội.
Thu nhập từ học bổng, bao gồm học bổng nhận được từ ngân sách nhà nước.
Học bổng nhận được từ tổ chức trong nước và ngoài nước.
Thu nhập từ bồi thường hợp đồng bảo hiểm nhân thọ, phi nhân thọ, bảo hiểm sức khỏe.
Thu nhập nhận được từ các quỹ tử thiện được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cho phép thành lập hoặc công nhận.
Thu nhập nhận được từ các nguồn viện trợ của nước ngoài vì mục đích từ thiện, nhân đạo dưới hình thức chính phủ và phi chính phủ.
Thu nhập từ tiền lương, tiền công của thuyền viên là người Việt Nam.
Thu nhập của cá nhân là chủ tàu, cá nhân có quyền sử dụng tàu và cá nhân làm việc trên tàu.